Nằm trong chuỗi chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2019 do Bộ Tài nguyên và Môi trường phát động.
Hôm nay, báo Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chiến dịch ra quân.
Làm sạch biển và tọa đàm chung tay vì một cộng đồng không rác thải nhựa.
Hoạt động đã thu hút được rất nhiều đoàn thể và cá nhân quan tâm tham dự.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, kể từ thập niên 50 của thế kỷ trước.
Hơn 8,3 tỷ tấn sản phẩm nhựa đã được sản xuất, sử dụng.
Trong đó có khoảng 60% lượng sản phẩm đó được chôn lấp hoặc thải thẳng ra môi trường đã ảnh hưởng đến sức khỏe của con người và các loài động thực vật trên trái đất.
Riêng tại Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày thành phố có hơn 1.000 tấn rác thải ra môi trường, trong đó phần lớn là rác thải nhựa và ni lông.
Chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2019, Liên Hợp Quốc chú trọng tập trung vào vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa.
Theo đó, khuyến khích tất cả các quốc gia và địa phương cùng nhau hành động để chống lại ô nhiễm rác thải nhựa.